Được khoảng hơn 50 triệu đồng một hecta mỗi vụ. Tại chợ tỉnh Trà Vinh, cua gạch được các đại lý thu mua với giá 350.000 đồng một kg.
Cua thịt loại 1 từ 2 đến 4 con 1 kg, giá từ 300 đến 310.000 đồng 1 kg.
Cua cái so và cua thịt loại 2 từ 4 đến 5 con 1 kg có giá từ 230.000 đến 250.000 đồng 1 kg.
Với mức giá cua biển các loại như hiện tại, so với cách đây một tuần đã tăng bình quân khoảng 10.000 đồng một kg.
Sau thời gian phấn khởi vì giá thanh long tăng cao, vài ngày qua.
Các nhà vườn tại tỉnh Tiền Giang đang rất lo lắng.
Khi giá bán loại trái cây này liên tục lao dốc.
Tại thời điểm này, giá thanh long ruột đỏ loại tốt chỉ ở mức khoảng 10.000 đồng một kg.
Thanh long ruột trắng từ 7.000 đến 8.000 đồng một kg, giảm hơn 8.000 đồng một kg so với tuần trước.
Đối với những quả thanh long có hình dáng không đẹp mắt.
Giá bán chỉ ở mức dưới 2.000 đồng một kg nhưng vẫn rất khó bán.
Nếu lương cơ sở tăng vào năm 2000.
Sẽ ít nhất có 5 khoản phí được tính theo lương cơ sở bị tác động tăng theo.
Cụ thể, nếu mức lương cơ sở tăng từ 1.430.000 đồng lên 1.600.000 đồng vào năm 2025.
Ít nhất sẽ có 5 khoản chịu tác động tăng theo.
Bao gồm lương, phụ cấp cho cán bộ, công chức, viên chức.
Mức đóng bảo hiểm y tế với nhiều đối tượng, tiền trợ cấp một lần khi sinh con.
Lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng, mức khen thưởng với đảng viên.
Theo Ủy ban nhân dân tp Hcm, từ ngày 15 tháng 11.
Giá bán lẻ nước sạch tại thành phố lộ trình 2019.
Sẽ tăng trung bình 5 bảy mỗi năm.
Cụ thể, giá nước sạch áp dụng cho hộ gia đình theo định mức sử dụng.
đến bốn mét khối một người một tháng trong bốn năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
sẽ tăng tương ứng theo thời gian là 5.600 đồng một mét khối.
Đồng một mét khối, 6.300 đồng một mét khối và 6.700 đồng một mét khối.
Hộ gia đình sử dụng trên 4 mét khối một người một tháng.
Sẽ áp dụng các mức giá tăng lũy kế. Sau khi.
giá tăng lưỡi kế
sau khi tp hcm tăng giá nước sạch
Thành phố Hà Nội cũng đang nghiên cứu đề xuất điều chỉnh giá nước sạch trên địa bàn thủ đô.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản giao Sở Tài chính.
Phối hợp với các đơn vị nghiên cứu đề xuất chỉnh giá nước sạch trên địa bàn thủ đô.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội cũng đưa ra chính sách hỗ trợ về giá nước sạch.
Cho người dân ở khu vực nông thôn, nhất là các xã xa trung tâm.
Đảm bảo phù hợp với tình hình thực tế của thành phố.
Tổng cục Quản lý thị trường, Bộ Công Thương vừa có công văn gửi.
Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố về việc mở đợt cao điểm kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh mặt hàng đường cát cuối năm 2019.
Trong lần ra quân này, Tổng cục Quản lý thị trường tập trung kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định pháp luật về đăng ký kinh doanh.
Về an toàn thực phẩm trong các hoạt động sản xuất, sang chiết, phối trộn.
Đóng gói mặt hàng đường của các tổ chức cá nhân, kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định khác của pháp luật đối với hoạt động sản xuất, vận chuyển.
Kinh doanh mặt hàng đường của các tổ chức cá nhân.